Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 48 chiều nay ngày 14 tháng 9.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về các báo cáo của Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao về công tác giải quyết khiếu nại tố cáo năm hai nghìn mười chín.
Các đại biểu đã đưa ra ý kiến cần tìm giải pháp triệt để để xử lý tình trạng đơn thư khiếu kiện lòng vòng.
Kéo dài và dồn lên cơ quan trung ương.
Theo báo cáo, so với năm 2019, số lượt công dân đến các cơ quan nhà nước khiếu nại, tố cáo, kiến nghị, phản ánh giảm 4%.
Số đoàn đông người giảm 17%, số vụ việc khiếu nại tố cáo thuộc thẩm quyền giải quyết của cơ quan hành chính nhà nước giảm 11%.
Tuy nhiên, tổng số đơn thư các loại tăng 1,6.
Việc phát hiện kiến nghị vi phạm nội dung giải quyết qua công tác kiểm sát.
Việc giải quyết khiếu nại tố cáo trong hoạt động tư pháp của Viện Kiểm sát Nhân dân các cấp vẫn còn hạn chế.
Theo ý kiến của các đại biểu, các cơ quan chức năng cần tìm giải pháp triệt để.
Để xử lý tình trạng đơn thư khiếu kiện lòng vòng kéo dài dồn lên cơ quan trung ương.
Bên cạnh đó cũng nhìn nhận đúng nguyên nhân của tình trạng khiếu kiện tố cáo.
Nếu mà cho rằng là do chính sách pháp luật chúng ta còn bất cập và chưa phù hợp.
Mà là nguyên nhân phát sinh khiếu kiện, khiếu nại tố cáo thì rõ ràng đây là rất nghiêm trọng.
Mà nếu như đúng nguyên nhân này là nguyên nhân phát sinh khiếu kiện tố cáo.
Thì làm sao chúng ta lại căn cứ vào đâu chúng ta lại giải quyết được 78.
Cái khiếu nại tố cáo thì căn cứ vào đâu?
Nếu mà chính sách pháp luật của chúng ta là bất cập và chưa phù hợp.
Trong khi việc rà soát và chúng ta bổ sung sửa đổi là không kịp thời ngay.
Không có chi tiết cũng nêu cụ thể về các cái luật mà thuộc thẩm quyền của Quốc hội ban hành.
Mà chủ yếu là những cái nghị định, những cái thông tư hướng dẫn.
Thí dụ như bây giờ một số cái việc mà nó liên quan tới lĩnh vực đất đai.
Rồi bồi thường giải phóng mặt bằng.
Rồi cái quản lý về chợ, về chuyển đổi mô hình chợ.
Đấy thì những cái nội dung đó thì chúng tôi thấy là trong cái cơ chế chính sách.
Thì nói chung là không phải là thuộc cái thẩm quyền của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội hết.
Vì khi có luật rồi thì Chính phủ cũng phải có nghị định hướng dẫn, các bộ ngành có thông tư.
Thì trong cái báo cáo này thì báo cáo các đồng chí, các đồng chí cũng có ý kiến.
Thì tôi thấy là chúng tôi cũng đặt trọng tâm là những hướng dẫn chi tiết.
Cũng trong phiên họp chiều nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến vào việc thực thi một số điều của Bộ luật Tố tụng hình sự hiện hành.